Ngày 11 tháng 12, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ Đỗ Thành Công, 24 tuổi, quê tại Ninh Bình.
Và Nguyễn Chí Bảo, 22 tuổi, quê tại Bạc Liêu để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó, hai chiến sĩ cảnh sát giao thông của đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Bình Tân, tp hcm.
Làm nhiệm vụ điều tiết phân luồng giao thông tại ngã tư bốn xã phường Bình Hưng Hòa A.
Tại đây tổ công tác phát hiện Công điều khiển xe máy chở theo Bảo không đội mũ bảo hiểm.
có biểu hiện say xỉn nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Do Công không chấp hành, cố tình tăng ga bỏ chạy nên tổ công tác rút chìa khóa xe.
Lúc này Công và Bảo nhảy khỏi xe chửi bới đe dọa và dùng tay chân đánh vào người hai chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Phát hiện sự việc, người dân xung quanh lao vào hỗ trợ, khống chế Công và Bảo đưa về trụ sở công an.
Qua làm việc, cả hai khai nhận do say xỉn nên không kiểm soát được bản thân.
Công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý hành vi chống người thi hành công vụ của các đối tượng này theo quy định của pháp luật.